Công an huyện Sơn Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với công an xã Triềng Khong, Triềng Cang.
Đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại bản Nhạp, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Khiêm, trú tại bản Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 10 túi hồng phiến, bên trong có khoảng 2.000 viên ma túy.
Và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khiêm khai nhận mua số ma túy trên để đi bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, đến 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lậu Vạng Pó, trú tại bản Lán Lanh, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã.
Đồng phạm với Lường Văn Khiêm cũng đã bị công an huyện Sông Mã bắt giữ.